Giá lợn hơi hôm nay ghi nhận mức cao nhất cả nước vẫn là 90.000 đồng một kg. Trong khi đó tại các siêu thị, giá thịt lợn và một số ít sản phẩm thịt gà và hải sản tại gian hàng thực phẩm tươi sống giảm mạnh.
Bixi hôm nay tiếp tục giảm giá nhiều loại thực phẩm tươi sống, trong đó có thịt lợn. Thịt đùi giảm còn 130.000 đồng một kg, đùi gà tháo khớp Ogari còn 82.000 đồng một kg, má đùi gà giá 50.000 đồng một kg, cá trứng Canada 500 g có giá 66.000 đồng.
Tại Vinmart, nạc dăm 300 g còn 57.000 đồng, thịt lợn xay CP 300 g giá chỉ 39.000 đồng.
Cá nục xanh làm sạch bỏ đầu giảm còn.
59.500 đồng một kg, tôm thịt Home Food 450 g có giá 96.000 đồng một kg. Aeon Mall tung hàng loạt thịt heo giảm giá, nạc dăm 300 g giá chỉ 60.000 đồng, cốt lết 300 g giảm còn 48.000 đồng, thịt đùi 300 g còn 50.000 đồng, nạc vai 300 g có giá 45.000 đồng.